Chiều 16 tháng 4, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã làm việc tại tỉnh Đồng Tháp.
Về vấn đề đẩy mạnh phát triển hệ thống hạ tầng giao thông đang gặp nhiều khó khăn.
Nhất là trong việc đầu tư tuyến cao tốc mới An Hữu Cao Lãnh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp đề nghị chính phủ chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ triển khai đầu tư tuyến đường bộ mới.
Cao tốc An Hữu Cao Lãnh với chiều dài khoảng 30 km.
Xem xét tiếp tục bố trí vốn đầu tư hoàn thành dứt điểm quốc lộ 30, đoạn tuyến tránh thành phố Cao Lãnh, đầu tư cầu Sở Thượng 2 và tuyến kết nối.

Trên lĩnh vực nông nghiệp và trên lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, về nông nghiệp chế biến. Nhưng mà họ nói rằng họ sẽ không đầu tư được cái đó một khi nó chưa khơi thông được cái tuyến đó, thành ra họ muốn đầu tư vô cái đó luôn để có nhiều cái nhà máy mà họ chế biến chuyên sâu về nông nghiệp.
Đại diện các bộ ngành đều cho rằng việc giải quyết các vướng mắc về giao thông là vô cùng cấp thiết đối với Đồng Tháp.
Bởi nó không chỉ phục vụ cho nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của Đồng Tháp mà còn đẩy mạnh phát triển lên vùng.
Bên cạnh giải quyết bài toán giao thông, buổi làm việc còn ghi nhận nhiều ý kiến.
Của các bộ ngành trong chấp cánh phát triển kinh tế Đồng Tháp thời gian tới.
Sau khi mà đã có cái chủ trương này ấy, thì tỉnh với nhà đầu tư là cùng làm việc với Bộ Giao thông Vận tải.
Để mà chuẩn bị dự án đầu tư này theo đúng cái tinh thần Nghị định 63 về hợp tác công tư.
Cái này các đồng chí cố gắng mà báo cáo được trước 30 tháng 6 lên Thủ tướng là tốt nhất.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Đồng Tháp cần tiếp tục đào tạo phát triển.
nông nghiệp của đông tháp
Trước mắt là nhân lực lãnh đạo các hợp tác xã, chú trọng phát triển hơn nữa công nghiệp chế biến.
Mà điểm mấu chốt là phải phát triển hệ thống giao thông.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng đồng tình với chủ trương đầu tư tuyến cao tốc An Hữu, Cao Lãnh.
Đồng thời đề xuất với Thủ tướng cho phép tỉnh làm cơ quan đại diện có thẩm quyền để triển khai dự án này.